Từ giữa tháng 4 cho đến nay, tình trạng tôm chết trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã và đang có những diễn biến phức tạp.
Nhưng các ngành chức năng vẫn chưa có phương án xử lý.
Điều này đang gây ra rất nhiều khó khăn cho những hộ nuôi tôm trên địa bàn.
Anh Nguyễn Văn Thuẫn ở thôn Hà La, xã Triệu Phước, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Năm 2016, anh thả 15 vạn con tôm giống, tôm được 29 ngày tuổi thì bị bệnh chết.
Năm 2017 này, tôm anh nuôi 40 ngày tuổi lại bị chết.
Không chỉ gia đình anh Thuẫn mà 32 hộ nuôi tôm ở thôn Hà La cũng ở trong tình trạng như vậy. Từ cái năm ủi hồ đến giờ là chưa có năm nào là thắng lợi hoàn toàn hết. Mà trong quá trình nuôi cho nên từ chỗ đó cái tinh thần vì quá trình nuôi của người dân là không muốn đầu tư nữa, chứ đầu tư năm nào cũng quá là lỗ. Khó khăn của bà con thứ nhất là về cái nguồn vốn, cái thứ hai là về cơ sở hạ tầng cái vùng nuôi.
Như là hệ thống kênh mương, nước cấp, hệ thống là thoát nước và đặc biệt là hệ thống điện ba pha.
Tính đến thời điểm này, dịch bệnh tôm chết ở tỉnh Quảng Trị lên đến hơn 200 hectare.
Theo các ngành chức năng, tôm chết là do bị bệnh gan tụy với nhiều nguyên nhân khác nhau.
Người nuôi sau khi tôm chết đã xả nước từ hồ nuôi xuống sông khiến cho dịch bệnh lây lan.
Chúng tôi cũng đã trình Sở Nông nghiệp, Sở Tài chính để trình Ủy ban.
Bây giờ thì cho đến nay là cũng là gần một tháng.
Thì Ủy ban cũng đang giao cho Sở Tài chính căn cứ vào cái nguồn khả năng ngân sách của địa phương để bố trí.
Có thể nói, vấn đề phòng chống dịch bệnh trên tôm nuôi ở tỉnh Quảng Trị còn nhiều bất cập.
Bởi vì việc thiếu hóa chất hay vaccine phòng chống khi có dịch bệnh trên tôm không chỉ mới xảy ra lần đầu.
Tiềm năng và cơ hội phát triển nghề nuôi tôm ở tỉnh Quảng Trị đang tỷ lệ nghịch với kiến thức khoa học kỹ thuật của các hộ nuôi tôm.
Cũng như công tác quản lý, phòng trừ dịch bệnh của địa phương này.
Trong khi các ngành chức năng đang lúng túng trong xử lý, dập dịch, thì người nuôi tôm lại lao đao vì bao nhiêu vốn liếng tiêu tan từng ngày, từng giờ theo dịch bệnh trên tôm bùng phát.